Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Cùng 6 đồng phạm trong vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng của PVN.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank theo đơn kháng cáo của các bị cáo.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam Đinh La Thăng kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Và đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xem xét lại cả về tội danh, hình phạt và trách nhiệm dân sự cho bị cáo.
Bị cáo cho rằng bản án sơ thẩm đã không xem xét đến bối cảnh PVN quyết định đầu tư vào Ocean Bank.
Chỉ là phương án giải quyết hệ lụy của việc không được thành lập Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hồng Việt.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Thăng cho rằng ông đã rời khỏi PVN từ đầu tháng 8 năm 2000.
Nên không chịu trách nhiệm về những hậu quả xảy ra đối với PVN ở thời gian sau đó.